Trong bối cảnh tình hình nhân đạo tại dải Gaza vẫn chưa có tiến triển do xung đột leo thang giữa Israel và lực lượng Hamas.
Cộng đồng quốc tế đang tiếp tục tìm cách đẩy nhanh các hoạt động cứu trợ dân thường và chữa trị cho những người bị thương.
Bên lề hội nghị thượng đỉnh an toàn trí tuệ nhân tạo AI ở Anh, Thủ tướng Anh Rishi Sunak và Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres.
Hôm qua đã nhất trí cần tăng cường quy mô viện trợ nhân đạo cho dải Gaza.
Hai nhà lãnh đạo cũng đồng ý cần phải khôi phục những nỗ lực quốc tế nhằm đạt được một thỏa thuận lâu dài giải quyết xung đột.
Cùng ngày, Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã kêu gọi lập hai quỹ riêng rẽ trị giá 50 triệu đô la Mỹ và 10,4 triệu đô la Mỹ.
Để hỗ trợ ứng phó với nhu cầu y tế tại Gaza và Liban, nơi căng thẳng với Israel đang leo thang.
WHO cũng cảnh báo rằng việc cưỡng ép sơ tán các bệnh viện ở dải Gaza có thể gây nguy hiểm cho hàng trăm bệnh nhân.
Trong khi đó, quân đội Israel cho hay sẵn sàng nới lỏng lệnh cấm vận nhiên liệu vào dải Gaza.
Trong bối cảnh các bệnh viện ở khu vực này báo động về thiếu nhiên liệu cho hoạt động chữa bệnh.
Giới chức Israel cũng đang thảo luận với các cơ quan y tế về việc lập các bệnh viện dã chiến ở miền nam dải Gaza.